Có nhà quan sát phân tích về các điểm chung giữa những nơi xuất hiện các biến thể COVID-19 mới.
Các điểm chung đó là gì? Vâng, đó là nội dung trong phần tin tiếp theo của chúng tôi.
Cả thế giới đang lo lắng trước thông tin virus SARS-CoV-2 thủ phạm gây ra đại dịch COVID-19.
Vừa đột biến ra một biến thể mới, rất có thể nguy hiểm.
Biến thể được phát hiện đầu tiên ở Nam Phi có tên mã là B11529 mà Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa đặt tên là Omicron.
Và liệt vào nhóm đáng lo ngại.
Đáng chú ý, mức đáng lo ngại mà WHO xếp biến thể Omicron vào cũng là mức mà WHO đã xếp biến thể Delta trước đây.
Có thể thấy rõ ràng nhất các điểm chung giữa những nơi xuất hiện các biến thể COVID-19 mới.
Đó chính là hầu hết tập trung vào các nước đông dân với tỷ lệ nhiễm chưa cao.
Với thời điểm này, nhìn chung những nước chịu sự hoành hành tàn khốc nhất của virus SARS-CoV-2 vẫn là các nước phát triển.
Số người chết vì Covid-19 ở Mỹ, Anh, các nước Liên minh châu Âu cộng lại chiếm tới 1/3 số ca tử vong toàn cầu.
Dù tổng dân các nước này chỉ chiếm 10% dân số thế giới.
Nếu chú ý sẽ nhận ra một thực tế là phần lớn các biến thể nguy hiểm của SARS-CoV-2 xuất hiện đầu tiên.
Ở các nước đông dân.
Chủng virus ban đầu của SARS-CoV-2 xuất hiện ở Vũ Hán, Trung Quốc, đất nước gần 1,45 tỷ người, đông nhất thế giới.
Biến thể Delta xuất hiện ở Ấn Độ gần 1,4 tỷ người, đông dân thứ hai thế giới.
Biến thể Gamma được phát hiện ban đầu ở Brazil, gần 214 triệu dân, đông thứ sáu trên thế giới.
Nam Phi, gần 60 triệu dân, đồng thứ 25 trên thế giới, là nơi phát hiện biến thể đầu tiên beta.
Và là mới nhất là biến thể Omicron.
Bốn nước này thuộc khối các nền kinh tế mới nổi BRICS.
Chỉ riêng biến thể Alpha là xuất hiện từ Anh, hơn 68 triệu dân, đông dân thứ 21 trên thế giới.
Một thực tế là cứ 5 người sống trong hành tinh này thì có hai người sống trong những nước BRICS.
Tỷ lệ tiêm chủng chưa cao.
Một thực tế là các nước giàu hiện phần lớn đã phủ sóng tiêm chủng tốt.
Theo đó, virus hiện diện ở các nước này ngày càng bị hạn chế cơ hội biến đổi ra các đột biến mới.
Trong khi đó, các nước còn lại đông dân chưa được tiêm chủng là địa bàn thuận lợi để virus sinh sôi.
Sao chép, tạo ra đột biến, biến thể mới.
Hiện còn quá sớm để biết chính xác biến thể Omicron sẽ ảnh hưởng đến mọi người như thế nào.
Một điều đáng lo ngại là biến thể Omicron, số lượng đột biến lớn đáng kể.
Đặc biệt các đột biến tác động đến khả năng lây truyền virus hoặc chống lại các phản ứng miễn dịch của cơ thể.
Những điều này làm tăng nguy cơ rằng.
Cũng giống như biến thể Delta, biến thể Omicron có thể lây lan nhanh hơn thông qua các quần thể không có miễn dịch.
Hoặc thậm chí chọc thủng hàng rào kháng thể của những người đã bị nhiễm COVID-19 trước đó hoặc đã được tiêm chủng.
Bên cạnh đó, với sự đa dạng của các đột biến, sẽ khó biết chắc liệu những thay đổi này sẽ khuếch đại hay triệt tiêu lẫn nhau.
Cho đến khi có thể quan sát sự tiến triển của biến thể Omicron ở người, theo ông Mackay.
Tuy nhiên, không cần phải trả lời những câu hỏi đó mới biết sai lầm.
Mà thế giới giàu có đang mắc phải khi coi Covid-19 là mầm bệnh mà mình có thể đánh bại.
Một khi phủ sóng tiêm chủng đủ cao ở nước mình.
Trong khi các nước như Trung Quốc, nước xuất hiện chủng virus ban đầu khi chưa có vaccine.
Nhật, Pháp, Ý, Hàn Quốc và Canada có thể tự hào rằng 3 phần tư dân số của mình đã được tiêm chủng đầy đủ.
Riêng Mỹ ở mức 59%, có một trong những tỷ lệ thấp nhất ở các nước phát triển.
Thì 110 trong số 200 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Mà hãng Bloomberg có số liệu lại ở mức e dè 50.
Trong số đó, 64 nước tỷ lệ tiêm hai mũi thấp, chưa đạt 25%, bao gồm Nam Phi, Ấn Độ mới 31.
Nga mới 37% và đang loay hoay tìm cách tăng thêm nhưng không dễ.
Tỷ lệ tiêm chủng thời điểm này của Brazil là hơn 60.
Tuy nhiên, vào thời điểm xuất hiện biến thể gamma đầu năm 2021 thì không cao được thế.
ba mươi bảy nước chưa tới mười
Dân số được tiêm chủng đủ, trong đó có 32 nước thuộc khu vực châu Phi cận Sahara.
Khi khả năng miễn dịch có được từ việc nhiễm COVID-19 trước đó hay được tiêm vaccine tăng lên.
Virus sẽ phải ngày càng cố gắng hơn và khéo léo hơn để né tránh sự phòng thủ của cơ thể.
Và thực hiện được quá trình tiến hóa.
Tuy nhiên cho đến nay, tính trung bình chỉ mới hơn một nửa dân số thế giới được tiêm vaccine.
Điều đó có nghĩa là vẫn còn hơn 3,4 tỷ người ngoài kia mà virus có thể.

Như một phòng thí nghiệm để phát triển các đột biến mới.
Như vậy chừng nào chúng ta chưa giảm được con số đó xuống nữa thì virus vẫn còn nắm lợi thế.
Ngọc Vũ xin kính chào quý vị khán giả.
Chào mừng quý vị đã đến với tin tức mới nhất về tình hình Covid-19 hiện nay.
Trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, thông tin về biến thể mới B11529 được phát hiện ở châu Phi.
Vẫn còn gây xôn xao dư luận.
Thì mới đây các vị chuyên gia hàng đầu đã nghiên cứu và đưa ra thông báo sốc.
Về khả năng lây lan khủng khiếp của biến thể này.
Nhưng xin được nhắc lại, những thông tin này mang tính chất hàn lâm, chuyên sâu.
Và chúng ta cần rất tập trung mới có thể thấy hết được sự nguy hiểm của biến chủng siêu lây nhiễm này.
Biến thể B.1.1.529 có khả năng lây nhiễm cao hơn 500% so với biến thể Delta.
Biến thể mới được cho là có 32 đột biến trong protein gai.
Bộ phận mà virus dùng để liên kết với tế bào của con người.
Có khả năng chống lại kháng thể của cơ thể người, làm giảm hiệu quả của vaccine.
Who cho biết các công cụ phát hiện virus SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR.
Hiện tại có thể phát hiện biến thể này.
B11529 xuất hiện lần đầu tiên ở phía nam châu Phi.
Hiện giờ đã được phát hiện tại Bỉ, Nam Phi, Hồng Kông, Trung Quốc và Israel.
Các nhà khoa học mô tả đây là biến thể tồi tệ nhất của virus SARS-CoV-2 từng được biết cho đến nay.
Và lo ngại nó sẽ nhanh chóng lan rộng.
Tiến sĩ Eric Fielding, một nhà dịch tễ học và là thành viên cấp cao tại Liên đoàn của các nhà khoa học Mỹ.
Đã đăng tải một loạt dòng tweet giải thích về lợi thế cạnh tranh tiềm năng của biến thể mới so với biến thể cũ.
Ông Fielding viết trên Twitter rằng biến thể B.1.1.529 có khả năng lây nhiễm cao hơn 500% so với biến thể Delta.
Một chỉ số kinh ngạc nhất từ trước đến nay.
Sự xuất hiện của biến thể mới này đã gây ra sự chấn động trên toàn thế giới.
Nó thực sự tồi tệ, đồng thời đăng tải biểu đồ thể hiện lợi thế của B115.
Ông lưu ý rằng B.1.1.529 có số lượng đột biến xấu trong protein gai nhiều gấp đôi so với biến thể Delta.
Biến thể mới này được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đặt tên là Omicron.
Các nhà khoa học Anh và Nam Phi cảnh báo biến chủng mới có khả năng xóa sạch những thành tựu tiêm chủng.
Mà nhân loại đạt được trong 11 tháng vừa qua.
Maria Van Kerkhove, một chuyên gia hàng đầu của WHO về COVID-19, cảnh báo.
Điều đáng lo ngại khi virus có quá nhiều đột biến, hành vi của virus có thể sẽ thay đổi.
Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid cho biết giới chức Anh quan ngại sâu sắc trước biến chủng B.1.1.
Bởi nó có thể khiến các vaccine hiện nay giảm tác dụng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO hôm ngày 26 tháng 11 cảnh báo các quốc gia không nên vội vã áp đặt các hạn chế đi lại.
Liên quan đến biến thể mới B.1.1.529, đồng thời kêu gọi các nước nên có cách tiếp cận dựa trên rủi ro và khoa học.
Nhưng biến chủng B11529 xuất hiện trong bối cảnh châu Âu đang chìm trong làn sóng dịch bệnh tồi tệ chưa từng có.
bộ trưởng y tế anh sachit javid cho biết giới chức anh quan ngại sâu sắc trước biến chủng b một một năm trăm hai mươi chín

đồng thời kêu gọi các nước nên có cách tiếp cận dựa trên rủi ro và khoa học
tổ chức y tế thế giới who hôm hai mươi sáu tháng mười một cảnh báo các quốc gia không nên vội vã áp đặt các hạn chế đi lại liên quan đến biến thể mới b một một năm trăm hai mươi chín

đang giãy mở rộn những tiềm niệm biến thể mới bằng beers conservienia

Thể mới, đồng thời hối thúc người dân tránh du lịch tới các khu vực bị ảnh hưởng.
Đến tối ngày 26 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen chính thức khuyến.
Cáo các nước thành viên nên đình chỉ chuyến bay từ khu vực miền Nam châu Âu cho tới khi có thêm.
Thông tin về nguy cơ mà biến chủng B.1.1.529 mang lại.
Bà von der Leyen nói, những người trở về từ khu vực này cần tôn trọng quy định cách ly nghiêm ngặt.
EU cho biết đang lên kế hoạch dừng hoạt động đi lại bằng đường hàng không từ miền Nam châu Phi.
Chủ tịch Ủy ban EU cho biết bà đề xuất phối hợp chặt chẽ với các quốc gia thành viên, kích hoạt.
Chế độ phanh khẩn cấp để ngăn chặn việc di chuyển đường hàng không từ khu vực phía nam châu Phi.
Đức cho hay đề xuất của bà von der Leyen có thể được ban hành ngay sau tối ngày 26 tháng 11 giờ địa phương.
Các hãng hàng không trở về từ Nam Phi sẽ được phép chở công dân Đức và người nhập cảnh sẽ phải cách ly.
Trong 14 ngày dù đã được tiêm phòng hay chưa.
Đề xuất cấm bay của EU được đưa ra sau hành động tương tự của Anh hôm ngày 25 tháng 11.
Theo hãng tin AP Anh, thông báo cấm các chuyến bay từ Nam Phi và năm quốc gia miền Nam châu Phi.
Có hiệu lực từ trưa ngày 26 tháng 11 giờ địa phương và công dân Anh trở về từ những nơi này sẽ phải cách ly.
Ấn Độ khuyến cáo kiểm tra và sàng lọc nghiêm ngặt du khách quốc tế đến từ Nam Phi và các quốc gia có nguy cơ khác.
Trong khi đó, Úc đang điều tra về biến thể mới và cảnh báo có thể đóng cửa biên giới đối với du khách.
Đến từ quốc gia châu Phi này nếu rủi ro từ chủng mới gia tăng.
Bộ Y tế Singapore thông báo tất cả du khách có lịch sử đi lại gần.
Đến Botswana, Eswatini, Lesotho, Mozambique, Namibia, Nam Phi và Zimbabwe sẽ không được phép nhập cảnh.
Hoặc quá cảnh Singapore từ 23 h 59 giờ địa phương ngày 27 tháng 11.
New Zealand cũng đang theo dõi chặt chẽ các khuyến cáo toàn cầu về biến thể mới này.
Phó Thủ tướng New Zealand Grant Robertson cảnh báo sự xuất hiện của biến thể mới như một lời cảnh tỉnh rằng.
Đại dịch này vẫn đang tiếp diễn, đồng thời nhắc lại sự cần thiết của việc tiếp tục thận trọng trước đại dịch.
Nhật Bản và Israel đã áp đặt các hạn chế đối với việc đi lại từ miền Nam châu Phi.
Do lo ngại về biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Theo Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm của Nam Phi, biến thể này đã được phát hiện ở Gutan.
Thành phố đông dân nhất đất nước với tần suất tương đối cao.
Các nhà khoa học hiện phải chạy đua với thời gian để làm rõ tác động của biến chủng virus mới đối với vaccine.
Lo ngại B11529 có thể lây lan mạnh hơn, kháng vaccine dễ dàng hơn so với Delta.
Biến chủng khiến hàng loạt quốc gia quay trở lại với ác mộng COVID-19.
Sau khi tưởng như đã kiểm soát được dịch bệnh.
Jenny Harry, chuyên gia y tế của chính phủ Anh cho biết, đây có thể là biến chủng nguy hiểm nhất.
Chúng ta phải đối mặt cho đến nay.
Các nghiên cứu đang được khẩn trương tiến hành để xác định mức độ lây lan.
Độc lực và khả năng kháng vaccine của virus.
Ngay từ trước khi Nam Phi công bố thông tin về biến chủng mới.
Nhiều nước châu Âu đã có kế hoạch tung ra những biện pháp mới nhằm tăng độ bao phủ vaccine.
Siết chặt kiểm soát dịch bệnh nhắm vào những người chưa tiêm chủng.
Đức, Cộng hòa Z và Bồ Đào Nha, những nước có tỷ lệ tiêm chủng thuộc nhóm cao nhất thế giới.
Đã ban bố hàng loạt biện pháp mới nhằm ngăn chặn làn sóng ca mắc COVID-19 tồi tệ chưa từng có.
Thủ tướng Angela Merkel cảnh báo chính phủ kế nhiệm cần cảnh giác với làn sóng dịch bệnh hiện nay.
khi số ca mắc covid mười chín chạm mốc kỷ lục là bảy mươi bốn năm trăm bảy mươi chín
Hôm ngày 25 tháng 11, số người chết vì Covid-19 ở Đức đã vượt 100.000 trường hợp.
Vừa qua, Pháp cũng khởi động chiến dịch tiêm mũi vaccine bổ sung cho tất cả những người trưởng thành.
Đồng thời, cơ quan y tế EU phê chuẩn mũi tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em nhóm 5 đến 11 tuổi.
Theo thống kê, tính đến 8 giờ 30 ngày 27 tháng 11 giờ Việt Nam.
Toàn thế giới ghi nhận tổng cộng 260.851.317 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 5 205 838 ca tử vong.
Tổng số ca khỏi bệnh là 235.654.125 ca.
Và số bệnh nhân đang được điều trị là 19.991.354 ca.
Trong đó có 83.140 ca nguy kịch.
Mỹ tiếp tục ghi nhận số ca mắc và tử vong vì Covid-19 cao nhất thế giới.
Với 799.088 ca tử vong trong tổng số 49.044.219 ca mắc.
Tiếp theo là Ấn Độ với 467.468 ca tử vong trong số 34.555.431 ca mắc.